Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Phan Quốc Khánh và Phan Hoài Giang Hoàng cùng chú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Bước đầu xác định vào ngày 29 tháng 10 tại khu vực cổng trường Nguyễn Bỉnh Khiêm trên địa bàn.
Do có mâu thuẫn từ trước, Phan Quốc Khánh và Phan Hoài Giang Hoàng đã đến đánh đập hành hung em Trần Việt Hoàng.
Học sinh lớp 12A2 trường Trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm dẫn đến đa chấn thương.
Phải vào Bệnh viện Đa khoa Bắc Quảng Bình để điều trị.
Vụ việc xảy ra vào thời điểm tan trường có đông học sinh ra về và có một số học sinh.
Đã sử dụng điện thoại di động quay lại rồi chia sẻ lên mạng xã hội.